Thực hiện chủ trương của Bộ Công an về tiếp tục đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã triển khai bố trí công an chính quy về cơ sở đảm nhiệm các chức danh công an xã, thị trấn.
Qua 5 tháng triển khai, lực lượng công an chính quy đã bước đầu phát huy vai trò nòng cốt.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, bảo vệ sự bình yên ở địa bàn vùng nông thôn.
Tháng 5 năm 2019, Đại úy Nguyễn Đức Tú và 4 cán bộ chiến sĩ công an chính quy ở các đơn vị khác nhau.
Được điều động về đảm nhiệm các chức danh công an xã tại xã Bình Sơn, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi nhận nhiệm vụ mới, đồng chí Tú cùng các cán bộ chiến sĩ đã xây dựng quy chế làm việc.
Nắm bắt tình hình địa bàn, củng cố, nâng cao vai trò trách nhiệm của đội ngũ công an xã.

Để nhanh chóng tiếp cận địa bàn, cán bộ chiến sĩ công an xã Bình Sơn đã dành nhiều thời gian.
Xuống các xóm, nắm người, nắm hộ, tuyên truyền, vận động nhân.
Dân chấp hành tốt các quy định của pháp luật, tích cực tham gia phòng ngừa, tố giác tội phạm.
Qua gần 5 tháng, công an xã Bình Sơn đã phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Sông Công.
Bắt giữ 9 đối tượng có hành vi đánh bạc, 7 đối tượng trộm cắp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Chính quy về đảm nhiệm công tác tại địa bàn, đón nhận được cái sự ủng hộ rất là lớn của bà con nhân dân.
Cũng như của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Bước đầu anh em về hoạt động đây.
Thì ngay cái màu sắc của công an chính quy phải nói là có tính chất chuyên nghiệp.
Từ ngày đó về đến đây thì cái tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của địa phương là ổn định hơn trước.
Và các cái vụ việc là giải quyết nhanh gọn hơn trước.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an về việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đến nay, Công an tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp với cấp ủy chính quyền các huyện, thành phố, thị xã.
Bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 16 xã thị trấn.
Cán bộ chiến sĩ được điều động về công an các xã thị trấn đều có phẩm chất chính trị đạo đức tốt.
Chuyên môn nghiệp vụ vững vàng, có kinh nghiệm công tác và qua các lớp bồi dưỡng kiến thức nghiệp vụ.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Bố trí công tác khác và giải quyết chế độ chính sách cho lực lượng công an xã bán chuyên trách, nhất là đồng chí trưởng công an xã là công chức cấp xã của cấp ủy chính quyền các địa phương thì còn khó khăn do cái số lượng cán bộ công chức cấp xã thì cơ bản ở các địa phương đã đủ, công an xã thì chưa có trụ sở làm việc độc lập, phòng làm việc thì còn ít và chật hẹp, về phương tiện, trang bị cơ sở vật chất trong lực lượng công an xã còn hạn chế, chưa đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu của lực lượng chính quy khi ở xã.
Thời gian tới, Công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Ở các xã thị trấn còn lại khi đủ các điều kiện cần thiết.
Với sự đồng thuận giúp đỡ của cấp ủy chính quyền địa phương, sự tin tưởng của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an chính quy khi về đảm nhiệm chức danh công an xã sẽ có thêm nguồn động viên cổ vũ.
Để khắc phục những khó khăn, thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.